Sáng nay ngày 16 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã ra sân bay quốc tế Henri Coanda.
Rời thủ đô Bucharest, kết thúc chuyến thăm chính thức Romania và lên đường thăm chính thức Cộng hòa Séc.
Theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis.
Truyền hình Nhân dân xin trích lược một số nội dung trong tuyên bố chung Việt Nam Romani.
Nhận lời mời của Thủ tướng Romani Viorica Dancila, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã thăm chính thức Romani.
Từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 4 năm 2015.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Romani.
Hội kiến Tổng thống Klaus Iohannis, Chủ tịch Hạ viện Livio Dragnea.
Chủ tịch Thượng viện Clintery Cheanu gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt tại Romania.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Romani đã thông báo cho nhau về tình hình chính trị.
Và kinh tế xã hội ở mỗi nước, thống nhất các biện pháp thúc đẩy hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Và trao đổi các vấn đề khu vực và quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Hai thủ tướng hài lòng ghi nhận sự phát triển tốt đẹp của mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước, nhấn mạnh Việt Nam và Romani là đối tác quan trọng của nhau.
Hai bên thống nhất sẽ phối hợp chặt chẽ để tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm.
thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng và nhất trí duy trì trao đổi đoàn thường xuyên.
Nhất là các đoàn cấp cao cũng như.
Giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước nhằm tạo động lực mạnh mẽ.
Cho hợp tác song phương trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
An ninh quốc phòng, nông nghiệp, chế biến thực phẩm, năng lượng và dầu khí.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Romani đang đảm nhiệm thành công vị trí.
Chủ tịch luân phiên Liên minh châu Âu EU 6 tháng đầu năm 2019 và tin tưởng.
Với kinh nghiệm của mình, Romani sẽ hoàn thành tốt đẹp nhiệm kỳ chủ tịch lần này.
Thủ tướng Romani khẳng định trong thời gian lãnh đạo EU, Romani sẽ có những hành động.
Cần thiết để thúc đẩy việc ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU, tạo động lực thúc đẩy, làm sâu sắc quan hệ.
Giữa Việt Nam và EU nói chung và quan hệ Việt Nam và Romani nói riêng.
Thủ tướng Romani nhấn mạnh mong muốn của Romani là cải thiện cán cân thương mại.
Giữa hai nước, hai bên nhất trí sẽ sớm tổ chức khóa họp lần thứ 16 của Ủy ban hỗn hợp.
Về hợp tác kinh tế Việt Nam Romani trong năm 2019 nhằm tăng cường trao đổi hàng hóa.
Và dịch vụ hai bên cùng có lợi, đặc biệt là các sản phẩm nông thủy sản, máy móc.
Và thiết bị điện và điện tử, dược phẩm, máy móc và thiết bị cho ngành nông nghiệp.
Xây dựng và dầu khí, sản phẩm và dịch vụ công nghệ thông tin, thiết bị, phụ tùng.
Cho ngành đường sắt. Hai thủ tướng cam kết xác định một cách sớm nhất những thủ tục.
Cần thiết để nhập khẩu hàng nông sản của Romani vào Việt Nam cũng như tạo điều kiện.
Thuận lợi để các mặt hàng nông sản Việt Nam vào thị trường Romani.
Hai bên bày tỏ mối quan tâm chung trong việc tăng cường hơn nữa hợp tác song phương.
Trong lĩnh vực nông nghiệp. Hai bên hoan nghênh việc ký kết bản ghi nhớ về hợp tác.
Trong lĩnh vực nông nghiệp, tập trung vào kỹ thuật canh tác, trồng trọt, chăn nuôi.
Kiểm dịch động thực vật, an toàn và chất lượng thực phẩm, đào tạo và nghiên cứu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Rumani đã tăng số lượng học bổng cho học sinh Việt Nam.
Theo học tại các cơ sở đào tạo của Rumani.
Và đến nay đã đào tạo cho Việt Nam gần 4.000 sinh viên đại học và sau đại học.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh trao đổi văn hóa, thể thao và du lịch nhằm tăng cường hiểu biết.
Lẫn nhau giữa nhân dân hai nước, hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Giữa hai nước vào năm 2015.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường tham vấn và hợp tác hiệu quả.
Tại các tổ chức và diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, Diễn đàn Hợp tác Á Âu.
Và tổ chức Pháp ngữ.
Hai bên cam kết duy trì hòa bình, ổn định cũng như an ninh quốc tế vì lợi ích của tất cả các dân tộc.
Hai thủ tướng đã chia sẻ quan điểm về các thách thức toàn cầu và khu vực hiện nay.
Đồng thời nhấn mạnh ủng hộ việc giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Hai bên nhất trí sẽ thúc đẩy phối hợp thực hiện các dự án trong khuôn khổ sáng kiến hợp tác.
Tiểu vùng sông Mekong và sông Danube.
Về vấn đề này, hai nhà lãnh đạo hoan nghênh việc triển khai mạnh mẽ biên bản ghi nhớ giữa tỉnh Bến Tre nằm ở đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam.
Và tỉnh Tulcea của Romania, nằm ở đồng bằng sông Danube.
Được ký bên lề hội nghị cấp cao ASEM năm 2014 tại Milan, Italy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn chính phủ Rumani đã tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt Nam.
Sinh sống, học tập và làm việc kinh doanh tại Rumani.
Thủ tướng Romani đánh giá cao những đóng góp của cộng đồng người Việt Nam.
Trong việc tăng cường tình hữu nghị giữa hai nước.
Hai bên bày tỏ hài lòng với kết quả chuyến thăm chính thức Rumani của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Coi đây là sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng trong lịch sử quan hệ giữa hai nước.
Tạo xung lực mới, thúc đẩy toàn diện quan hệ song phương trên mọi lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ sự cảm ơn chân thành về sự đón tiếp trọng thị.
Nồng nhiệt mà phía Rumani dành cho Thủ tướng và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam.
Trân trọng mời Thủ tướng Rumani thăm Việt Nam.
Thủ tướng Viorica Dancila đã vui vẻ nhận lời mời.